Ngày 14 tháng 2, 30 quận huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt tổ chức lễ tiễn tân binh lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2000.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự lễ giao nhận quân tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đợt này quận Ba Đình có 69 thanh niên lên đường nhập ngũ, đạt 100% chỉ tiêu.
Đây là những thanh niên tiêu biểu đại diện cho thế hệ trẻ của quận Ba Đình lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự bảo vệ Tổ quốc.
Còn trên toàn thành phố Hà Nội có 3.500 tân binh lên đường nhập ngũ, trong đó có hơn 1.000 thanh niên viết đơn tình nguyện.
Trên 50% thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp.
Các tân binh nhập ngũ đợt này tại Hà Nội bảo đảm tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất đạo đức và lý lịch theo quy định.
Đáp ứng với yêu cầu xây dựng quân đội chính quy, tinh nhuệ từng bước hiện đại.